Đảo Cô Tô thuộc tỉnh Quảng Ninh nằm ở phía đông bắc, có vị trí rất quan trọng về quốc phòng an ninh.
Người dân Cô Tô làm nghề đi biển.
Để ngư dân vươn khơi bám biển an toàn và thực hiện đúng quy định.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã tổ chức tuyên truyền về biển đảo.
Về Hiệp định Phân định Vịnh Bắc Bộ và Hiệp định Hợp tác nghề cá ở Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam và Trung Quốc cho ngư dân.
Hàng trăm hộ dân đã có mặt tại hội trường Ủy ban Nhân dân xã Đồng Tiến, huyện đảo Cô Tô.
Để nghe phổ biến kiến thức về biển đảo, vùng đánh bắt cá chung.
Vùng biển cấm đánh bắt cá quy định tại Hiệp định Hợp tác nghề cá ở Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Là những thông tin mà cán bộ cảnh sát biển phổ biến cho ngư dân.
Qua cái buổi tuyên truyền này thì nhân dân đã nắm bắt được cái hành trình trên biển.
Mình được phép đi tới đâu và được phép làm cái gì.
Thì cũng đã nhân dân cũng đã nắm được và nhân dân cũng rất là cảm ơn cái chương trình như thế này.
Mong rằng là hàng năm là vùng cảnh sát biển 1 là có nhiều cái buổi tuyên truyền như thế này hơn nữa.
Để cho nhân dân huyện đảo, xã đảo Cô Tô nổi tiếng nói riêng và huyện đảo Cô Tô nói chung.
Nắm bắt được thêm nữa.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát biển cũng thông tin cho người dân về tình hình biển đảo.
Vị trí, vai trò và tầm quan trọng của biển.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, Luật biển Việt Nam năm 2012 giúp bà con ngư dân.
Nắm bắt được các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Tình hình hợp tác khai thác hải sản đánh bắt trên biển.
Đối với vùng biển đảo Cô Tô chúng tôi thì là cái vùng giáp biên.
Thì việc mà các đồng chí tuyên truyền về pháp luật biển đảo thì giúp cho bà con là nâng cao nhận thức.
khi bà con tham gia các hoạt động đánh bắt
Tham gia các hoạt động đánh bắt trên biển thì tránh được những cái va chạm.
Tránh những cái vi phạm mà không muốn xảy ra.
Cái kiến thức của nhân dân thì ngư dân, nhất là ngư dân thì người ta thường xuyên hoạt động trên vùng biển.
Đây là những kiến thức cần thiết để trang bị cho nhân dân khi hoạt động trên biển là không xảy ra va chạm.
Với tàu bè nước ngoài cũng không vi phạm pháp luật.
Nội dung cơ bản nhất về những điều ngư dân cần biết. Cái việc là khai thác thủy hải sản như nào.
Nó bền vững, đúng quy định của pháp luật.
Cái thứ hai là khi mà gặp sự cố trên biển thì chúng ta có thể liên lạc với ai, liên lạc ở đâu.
Hoặc là khi mà xảy ra tình huống sự cố ở trên biển thì chúng ta xử lý như thế nào.
Tôi nghĩ là đấy là những cái rất là quan trọng đối với những người hoạt động ở trên biển, đặc biệt là ngư dân.
Theo đại diện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1, hoạt động này giúp ngư dân nhận rõ vai trò.
Trách nhiệm khi tham gia khai thác hải sản để vừa phát triển kinh tế, vừa bảo vệ biển đảo của Tổ quốc.